Thưa quý vị, Bộ Công an đang lấy ý kiến các cơ quan đơn vị về dự thảo báo cáo giải trình một số nội dung mới trong dự luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó, Bộ Công an có giải trình về hành vi cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc là hơi thở có nồng độ cồn.
Bộ Công an đánh giá trong điều kiện văn hóa và giao thông ở Việt Nam hiện nay thực sự rất cần giữ quy định nồng độ cồn bằng không khi điều khiển phương tiện.
Từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 12 năm 2023, số người chết và bị thương vì tai nạn giao thông đường bộ liên quan đến rượu bia chiếm 20% tổng số người chết và bị thương do tai nạn giao thông đường bộ gây ra.
Trong số đó, 80% là lỗi do người điều khiển phương tiện đã sử dụng rượu bia.
Việc kiểm soát vi phạm nồng độ cồn đối với lái xe đang phát huy rất hiệu quả.
Trong năm 2023, sau khi lực lượng chức năng tăng cường xử lý đối với người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Số vụ tai nạn giao thông liên quan đến sử dụng.
Rượu bia giảm 25% số vụ, 50% số người chết, 22% số người bị thương so với cùng kỳ năm 2022.
Do đó, cần tiếp tục duy trì việc kiểm soát, xử lý quyết liệt, phát huy hiệu quả hơn nữa của chủ trương này.